Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành bộ tiêu chí, thang điểm, phương pháp đánh giá và cách tính điểm.
Để xếp hạng chỉ số cải cách hành chính của các sở ban ngành và địa phương trên địa bàn tỉnh.
Bộ tiêu chí đánh giá xác định chỉ số cải cách hành chính của tỉnh Thanh Hóa được cấu trúc thành 7 lĩnh vực.
Bao gồm công tác chỉ đạo điều hành, cải cách hành chính, tham mưu xây dựng và tổ chức thực hiện thể chế.
Cải cách thủ tục hành chính, cải cách tổ chức bộ máy hành chính, nâng cao chất lượng đội ngũ công chức viên chức.
Cải cách hành chính công, hiện đại hóa hành chính.
Việc xác định chỉ số cải cách hành chính sẽ do các sở ban ngành và các địa phương tự chấm điểm.
Các đơn vị này có thể thuyết minh giải trình phần tự chấm điểm của mình trực tiếp và báo cáo đánh giá.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập tổ thẩm định bao gồm lãnh đạo một số sở ngành với giám đốc Sở Nội vụ làm tổ trưởng.
Có nhiệm vụ xem xét, công nhận hoặc điều chỉnh số điểm tự chấm nói trên nếu cần thiết.